Chiếm đoạt tài sản của các bị hại và một số ngân hàng. Các bị cáo trong vụ án đã dùng thủ đoạn sử dụng thông tin cá nhân của nhiều người trên mạng Internet để làm giả sổ đỏ, làm giả giấy tờ cá nhân, đánh tráo sổ đỏ, lừa đảo chiếm đoạt hơn 22 tỷ đồng.
Theo cáo trạng, trong khoảng thời gian từ năm 2018 đến tháng 1 năm 2020, Vũ Quý Lãm trú tại tỉnh Hải Dương và các đồng phạm trong vụ án đã bàn bạc thống nhất.
Cùng thực hiện việc chiếm đoạt tài sản bằng cách sử dụng thủ đoạn thông qua các trang web mua bán đất.
Lãm tìm hiểu thông tin người cần bán rồi liên lạc giả làm người đi mua đất, yêu cầu chủ sở hữu chụp ảnh giấy chứng nhận quyền sử dụng đất gửi cho Lãm để Lãm làm giả.
Quá trình tiếp cận với chủ đất, lợi dụng lúc sơ hở, Lãm đã đánh cháo giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả, lấy giấy chứng nhận quyền sử dụng đất thật.
Sau đó Lãm phân công đồng bọn làm giả giấy tờ tùy thân, giấy chứng minh nhân dân, sổ hộ khẩu của chủ đất hoặc là giả danh là chủ đất ký hợp đồng chuyển nhượng bán cho người khác để chiếm đoạt tiền.
Ngoài ra, Lãm còn nhận vay được tiền với lãi suất thấp tại ngân hàng bằng hình thức thế chấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất rồi làm giả giấy tờ tùy thân của chủ đất để đồng bọn giả danh ký hợp đồng chuyển nhượng, cầm cố hoặc ủy quyền cho người khác.
Hoặc là chuyển nhượng cho Lãm để sử dụng tài sản đó mang thế chấp tại các ngân hàng rồi chiếm đoạt tiền.
Sau khi phạm tội, Vũ Quý Lãm bỏ trốn. Quá trình điều tra đã xác định tổng số tiền mà Vũ Quý Lãm và đồng phạm đã chiếm đoạt hơn 22 tỷ đồng của 11 cá nhân và Ngân hàng Việt Nam Thịnh Vượng VPBank.
Dự kiến phiên tòa diễn ra trong 2 ngày.
Thưa quý vị, hoạt động trong vỏ bọc na ná như là sàn chứng khoán, hút khách bằng các khoản ăn chia.
Đa cấp. Chỉ trong một thời gian ngắn, đường dây cờ bạc đã giao dịch số tiền khoảng 2.000 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương cho biết, đơn vị vừa triệt phá thành công chuyên án, bắt giữ các đối tượng để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Đây là nhóm đối tượng mà Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hải Dương vừa khởi tố về tội đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Cầm đầu đường dây này là Nguyễn Tuấn Anh, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Qua công tác nghiệp vụ, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hải Dương phát hiện trên mạng xã hội hình ảnh kênh đánh bạc trông giao diện khá giống sàn chứng khoán.
Chưa hết, các đối tượng tham gia đường dây đánh bạc theo hình thức đa cấp.
Để đối phó với cơ quan chức năng, nhóm điều hành website này dựng biểu đồ như hình chứng khoán.
Ban đầu người chơi không hiểu, nhưng khi tham gia rồi thì họ biết đây là hình thức đánh bạc, nhưng vì hám lời nên đã tích cực lôi kéo thêm người chơi.
Cách thức mà giao dịch ở trên sàn BO.
Thì nó dựa vào cái tỷ giá giữa đồng Bitcoin và đồng USDT ạ.
Thì cái chỉ số đấy nó sẽ lấy trên một cái sàn gọi là sàn top 1 thế giới, nó tên là sàn Binance.
Thì khi mình giao dịch thì mình sẽ nạp tiền điện tử, nó cụ thể là USDT vào trong tài khoản.
Và sẽ có hai cách giao dịch là cách thứ nhất là mình sẽ sử dụng cái tài khoản demo để chơi thử.
Còn cách thứ hai thì mình sẽ nạp tiền thật vào trong tài khoản USDT.
Khi mình nạp vào thì mình sẽ có khoảng thời gian.
Khoảng một phút để mình chọn mua và bán ở trên cái sàn giao dịch.
Thì sau khi mà hết thời gian họ trả kết quả thì người nào thắng thì sẽ nhận về là 95% cái số tiền đã giao dịch.
Còn người nào mà thua thì sẽ mất đủ 100% cái số tiền đã giao dịch ạ.
Qua nghiên cứu tài liệu, lực lượng chức năng đã phát hiện những người tham gia đặt cược thắng thua đánh bạc sử dụng đồng tiền ảo USDT.
Làm công cụ trung gian để đánh bạc trên sàn vista 2 trade.
Người chơi đánh bạc với hệ thống sàn, khi thắng sẽ được hệ thống trả bằng điểm có thể quy đổi ra USDT.
Từ đó chuyển thành tiền mặt Việt Nam đồng.
Mức đặt cược thấp nhất là một.

tổng số tiền giao dịch đặt cược của người tham gia đánh bạc trên sàn vistar do đường dây của nguyễn anh tuấn cầm đầu
2022, tổng số tiền giao dịch đặt cược của người tham gia đánh bạc trên sàn Vista do đường dây của Nguyễn Anh Tuấn.
Thủ đoạn hoạt động phạm tội đánh bạc qua mạng này thì không mới.
Tuy nhiên do bản chất các loại tội phạm này và hình thức hoạt động của chúng diễn ra gây rất nhiều khó khăn cho hoạt động đấu tranh.
Thu thập tài liệu chứng cứ chứng minh hành vi phạm tội.
Tuy nhiên với quyết tâm và tinh thần kiên quyết đấu tranh thì phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hải Dương.
Đã triệt phá thành công băng nhóm này để xử lý các đối tượng.
Trước pháp luật và đảm bảo răn đe đối với những người khác.
Mọi hành vi phạm tội đều có thể bị phát hiện và xử lý.
Hiện 13 bị can trong đường dây này đã bị khởi tố và vụ việc đang được cơ quan chức năng tiến hành điều tra mở rộng.
Thưa quý vị và các bạn, trong những ngày nghỉ lễ vừa qua,
lực lượng cảnh sát giao thông trên đường dây này đã được phá hủy
Nỗ lực tăng cường công tác ứng trực.
Các cán bộ chiến sĩ mang quân phục màu sắc nắng có mặt ở mọi lúc mọi nơi trên các cung đường của mọi miền Tổ quốc.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông, phục vụ cho việc đi lại, di chuyển của người dân được an toàn.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Từ sáng sớm cho đến tối mịt, những hàng rào sống vẫn luôn có mặt tại điểm nóng giao thông.
Nơi cửa ngõ thủ đô Hà Nội.
Dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và 1 tháng 5 năm nay kéo dài 4 ngày.
Người dân di chuyển về quê hoặc đi du lịch từ sớm.
Tình trạng tắc đường tại các cửa ngõ dự đoán sẽ xảy ra.
Chính vì thế, các phương án phân luồng giao thông được triển khai từ rất sớm.
Từ trước khi nghỉ lễ thì đã có cái phương án phân luồng.
Sự phối hợp với cả các công an địa phương, các khu vực giáp ranh và các lực lượng khác.
Với lực lượng.
Các cơ quan tuyên truyền và lực lượng ứng trực ở trên tuyến là đầy đủ.
Nên là khi mà cái lượng phương tiện nó đông thì nó không bị động, mà rồi qua thì cũng không bị ùn tắc.
Đây là đợt nghỉ lễ có lượng phương tiện lưu thông đông nhất từ sau dịch bệnh COVID-19.
Tuy nhiên, lực lượng cảnh sát giao thông công an các đơn vị địa phương đã tổ chức.
Phối hợp phân luồng, điều tiết giao thông theo đúng nội dung các phương án đã định.
Một trong những nhiệm vụ trọng tâm trong đợt cao điểm này là giám sát.
Kéo giảm lỗi vi phạm về nồng độ cồn.
Theo đó, công an các tỉnh thành địa phương lên phương án xử lý tập trung triệt để.
Và nghiêm khắc vào các tuyến địa bàn, khung giờ trọng điểm.
Nồng độ cồn là một trong những hành vi là nguyên nhân chính dẫn đến tai nạn giao thông.
Sẽ được kiểm tra và sẽ được phải xác định từng khu vực, từng vị trí, từng tuyến.
Mà liên quan đến các hàng quán, những người mà điều khiển phương tiện.
Sau khi sử dụng rượu bia để chúng tôi xử lý từng khung giờ.
Và từng cái thời điểm đảm bảo.
Và lấy hiệu quả, lấy phòng ngừa nhưng mà hiệu quả công việc.
Cái tính cưỡng chế cao và cái vi phạm tai nạn do sử dụng rượu bia phải giảm trong đợt này.
Với những nỗ lực của lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc.
Trong dịp nghỉ lễ vừa qua, tình hình tai nạn giao thông đã có dấu hiệu giảm.
So với 4 ngày nghỉ lễ năm 2021, số vụ tai nạn giảm 6,3.
Số người chết giảm 5,1.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, những người chiến sĩ mang sắc phục màu nắng.
Cũng luôn sẵn sàng giúp đỡ khi nhân dân cần đến.
Hình ảnh người chiến sĩ cảnh sát giao thông giúp dân đã trở nên gần gũi hơn trong tâm trí mỗi người dân.

Khi mà phải trực lễ, khi mà chị tôi thì được.

Về cảnh sát giao thông đẹp được lan tỏa trên mạng xã hội.
và không chỉ đấy thì tôi còn có gặp ngoài rồi thật khá là nhiều khi mà đi ngoài đường

Người gặp khó khăn thì các anh cảnh sát giao thông đều sẵn sàng giúp đỡ người dân rất là nhiều và nhiệt tình.
Thực hiện nhiệm vụ trọng tâm trong thời gian tới là bảo đảm an toàn giao thông với.
Hai sự kiện là SEA Games 31 và kỳ họp lần thứ ba Quốc hội khóa.
Lực lượng cảnh sát giao thông sẽ tiếp tục chủ động triển khai có hiệu quả.
Các phương án bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Đặc biệt, với sự kiện quốc tế là Đại hội Thể thao Đông Nam Á lần thứ 31.
Lực lượng cảnh sát giao thông sẽ tập trung các phương án bảo vệ.
Dẫn các đoàn đại biểu bảo đảm an toàn, đúng thời gian, đúng lộ trình.
Đồng thời, Cục Cảnh sát Giao thông đã lên các phương án cụ thể.
Chủ trì phối hợp và hỗ trợ với lực lượng tại 12 địa phương diễn ra sự kiện.
Trong đó sẵn sàng các phương án đột xuất có thể xảy ra.
Đặc biệt là các tình huống dễ gây ủn tắc, ảnh hưởng đến quá trình tổ chức sự kiện.
Trong vấn đề thứ nhất là thông báo cho người dân khi tham gia trên địa bàn thủ đô những ngày mà diễn ra SEA Games 31, những cái tuyến đường mà chúng tôi bảo vệ và phân luồng để ưu tiên cho những cái đoàn xe của vận động viên và huấn luyện viên đi thì đảm bảo được người dân được chủ động biết.
Và sẽ có cái lộ trình thích hợp khi di chuyển.
Thứ hai nữa, trong công tác bảo vệ thì ngoài lực lượng cảnh sát giao thông.
Chúng tôi phối hợp với cả bên sở giao thông, thanh tra giao thông.
Và các lực lượng công an các quận huyện để đảm bảo khi người dân đi lại trên đường.
Được an toàn thông suốt cũng giống như các đoàn của các vận động viên và huấn luyện viên.
Chúng tôi cũng đã chủ động có phương án trong những giờ cao điểm.
Trong những cái giờ mà dẫn đoàn, trong những cái để phục vụ đoàn thi đấu.
Chúng tôi cũng bố trí lực lượng các điểm trọng điểm phức tạp.
Và chúng tôi cũng được lãnh đạo bộ và đặc biệt đồng chí Bộ trưởng có thư khen.
Đây là một lời động viên đặc biệt đối với chúng tôi.
Và chúng tôi cũng rất là cảm kích và để đảm bảo không phụ lòng mong mỏi.
Của lãnh đạo bộ cũng như của các đồng chí thì chúng tôi cũng sẽ nỗ lực.
Trong mọi tình huống để nỗ.

để cố gắng hơn nữa để cố gắng hơn nữa để cố gắng hơn nữa
Đạt được yêu cầu là đảm bảo an toàn giao thông, tuyệt đối an toàn giao thông.
Và dẫn đoàn thông suốt phục vụ tốt cho cái đợt SEA Games này.
Với quyết tâm cao độ, lực lượng cảnh sát giao thông trong cả nước.
Phấn đấu hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Với mục tiêu bảo đảm ở mức cao nhất trật tự an toàn giao thông.
Với các sự kiện chính trị quan trọng sắp tới.
Và một tinh thần vì nhân dân phục vụ, vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Một thông tin đáng chú ý khác.
Bộ Y tế vừa có văn bản tạm dừng việc áp dụng khai báo y tế nội địa.
Với lý do dịch COVID-19 tại nước ta đã được kiểm soát trên phạm vi toàn quốc.
Theo Bộ Y tế, hiện nay dịch COVID-19 tại nước ta đã được kiểm soát trên phạm vi toàn quốc.
Với số ca nhiễm tử vong giảm rõ rệt, hiện chỉ còn dưới 10 ca tử vong một ngày.
Tỷ lệ bao phủ vaccine phòng COVID-19 cao trên phạm vi toàn quốc.
Trên 96% ở nhóm trên 12 tuổi và đang triển khai tiêm vaccine.
Cho nhóm từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Vaccine dự phòng COVID-19 vẫn có hiệu quả với các biến thể virus SARS-CoV-2.
Hiện đang lưu hành.
Bộ Y tế yêu cầu tiếp tục duy trì các hoạt động giám sát, phát hiện sớm.
Và điều tra xử lý ổ dịch covid mười chín kịp thời, hiệu quả.
Theo đúng hướng dẫn chỉ đạo của Chính phủ, Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Và các bộ ngành để bảo vệ sức khỏe nhân dân, duy trì thành quả chống dịch hiện nay.
Với mục tiêu đặt sức khỏe tính mạng của người dân lên trên hết trước hết.
Và tiếp theo xin mời quý vị cùng theo dõi những nội dung.
Đáng chú ý khác trong nhịp sống 24 trên 7.
Kim Thạch xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Kính thưa quý vị, sáng ngày 5 tháng 5, Tòa án Nhân dân tỉnh Tiền Giang.
Mở phiên tòa xét xử sơ thẩm công khai vụ án hình sự làm, tàng trữ, phát tán.
Hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Đối với bị cáo Trần Hoàng Huấn.
Sinh năm 1988, cư trú phường 1 thành phố Mỹ Tho.
Theo cáo trạng, từ ngày 11 tháng 9 năm 2020 đến ngày 7 tháng 4 năm 2021.
Trần Hoàng Huấn đã có hành vi viết thông tin và đăng 186 bài viết dòng trạng thái.
Ở chế độ công khai trên trang Facebook cá nhân Huấn Trần.
Trong đó có 60 bài viết dòng trạng thái xuyên tạc phỉ báng chính quyền nhân dân.
Có 21 bài viết dòng trạng thái bịa đặt, gây hoang mang trong nhân dân.
Các bài viết dòng trạng thái còn lại đả kích bôi nhọ chế độ.
Phủ nhận thành quả cách mạng và xúc phạm lãnh đạo.
Đảng, nhà nước.
Trong 2 năm 2016 và 2017, các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Tiền Giang.
Để mời Huấn làm việc giáo dục, cam kết không tái phạm.
Nhưng sau đó Huấn vẫn cố tình vi phạm.
Ngày 26 tháng 3 năm 2020, Thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Tiền Giang.
Ra quyết định xứ phạt vi phạm hành chính 12,5 triệu đồng đối với Trần Hoàng Huấn.
Về hành vi cung cấp thông tin sai sự thật, vu khống xuyên tạc.
Xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức và danh dự nhân phẩm của cá nhân.
Trên trang thông tin điện tử cá nhân.
Tạo lập trên mạng xã hội Facebook với tên là Huấn Trần nhưng Huấn không chấp hành.
Tại phiên tòa xét xử sơ thẩm, hội đồng xét xử tuyên phạt Trần Hoàng Huấn 8 năm tù giam.
Phạt quản chế 3 năm kể từ ngày chấp hành xong hình phạt tù.
Về tội làm tàn trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu.
Nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Quy định tại điểm A và điểm B khoảng 1 điều 117 Bộ luật hình sự.
Ngày 5 tháng 5, lực lượng chức năng tỉnh Đồng Tháp cho biết vừa liên tiếp ngăn chặn được hai vụ.
Hai vụ vận chuyển thuốc lá ngoại nhập lậu với số lượng lớn.
Đồn biên phòng Cầu Muốn thuộc Bộ đội Biên phòng tỉnh Đồng Tháp.
Đã phối hợp cùng đội cảnh sát giao thông đường thủy công an tỉnh Đồng Tháp.
Tổ chức tuần tra kiểm soát tại khu vực kênh Tứ Thường, thuộc ấp Thị xã Thường Lạc, huyện Hồng Ngự.
Phát hiện xuồng máy đang di chuyển có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Tổ công tác ra hiệu lệnh dừng phương tiện để kiểm tra.
Thấy lực lượng chức năng, đối tượng trên xuồng đã bỏ lại phương tiện nhảy xuống sông tẩu thoát.
Qua kiểm tra phương tiện, tổ công tác phát hiện 4.250 gói thuốc lá ngoại các loại.
Trước đó lúc 2 giờ sáng cùng ngày, đồn biên phòng Cầu Mú phối hợp cùng đội đặc nhiệm thuộc phòng phòng chống ma túy.
Và tội phạm bộ đội biên phòng tỉnh Đồng Tháp trong lúc làm nhiệm vụ tại khu vực ấp 1.
Xã Thường Lạc, huyện Hồng Ngự cũng đã phát hiện 3.000 gói thuốc lá ngoại vô chủ được tập kết bên bờ sông Sở Thượng.
Các vụ việc đang được điều tra xử lý.
Liên quan đến vụ việc nam thanh niên tử vong khi truy đuổi hai đối tượng cướp giật tài sản.
Trên đường Nguyễn Văn Quá, phường Đông Hưng Thuận, quận 12.
Ngày 5 tháng 5, Công an quận 12 tp Hcm cho biết đã bắt được hai nghi phạm liên quan đến vụ cướp.
Hai đối tượng cướp giật đã bị công an quận 12 bắt giữ để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Là Điện Đức Huy, 25 tuổi, ngụ quận 12 và Phùng Tấn Thành, 24 tuổi, ngụ huyện Hóc Môn.
Theo điều tra ban đầu, khuya ngày 27 tháng 4, Huy chạy xe máy chở Thành trên đường Nguyễn Văn Quá, quận 12.
Cả hai phát hiện nam sinh đi phía trước đang nghe điện thoại nên áp sát giật rồi tẩu thoát.
Nam sinh tăng ga đuổi theo với tốc độ cao, đâm vào đuôi xe của hai tên cướp.
Nạn nhân mất lái va chạm với xe máy đi ngược chiều ngã xuống đường tử vong tại chỗ.
Do tốc độ cao, chiếc xe tiếp tục trượt dài hàng chục mét về phía trước rồi lao vào ô tô 4 chỗ chạy ngược chiều.
Hai nghi can sau đó bỏ trốn, một phần đuôi xe máy có gắn biển số bị gãy rớt tại hiện trường.
Vào cuộc điều tra, các trinh sát bắt được Huy và Thành, thu giữ tăng vật là chiếc iPhone 12 Pro của nạn nhân.
Hiện công an quận 12 đang lấy thêm lời khai và điều tra mở rộng để củng cố hồ sơ.
Kính thưa quý vị, liên quan đến vụ bé gái 8 tuổi bị bạo hành dẫn đến tử vong hồi cuối năm ngoái.
Và đến nay thì Viện Kiểm sát Nhân dân Tp Hcm đã ban hành cáo trạng truy tố Nguyễn Võ Quỳnh Trang.
Sinh năm 1995 về tội giết người và hành hạ người khác.
Nguyễn Kim Trung Thái, sinh năm 1985, tội hành hạ người khác và che giấu tội phạm.
Theo cáo trạng, Trang sống chung như vợ chồng với Thái và bé gái sinh năm 2013.
Là con riêng của Thái tại chung cư Tô Bát 2, Sài Gòn Pearl, phường 22 quận Bình Thạnh.
Quá trình sống chung, do tức giận việc gia đình Thái không cho Thái kết hôn với mình.
Và Thái không muốn có con chung nên lúc ở nhà với bé A.
Từ ngày 7 tháng 12 năm 2021 đến ngày 22 tháng 12 năm 2021.
Trang đánh đập hành hạ dã man bé trong nhiều giờ nhiều ngày.
Từ 14 h 51 đến hơn 18 h ngày 22 tháng 12 năm 2021.
Trang đánh liên tục, dùng tay chân và cây gỗ là hung khí nguy hiểm đánh đập liên tục dồn dập.
Vào các vùng trọng yếu trên cơ thể của cháu bé, khiến bé tử vong trước khi vào bệnh viện.
Còn Thái chứng kiến Trang nhiều lần đánh đập hành hạ con ruột mình.
Nhưng Thái không can ngăn mà còn tham gia cùng đánh đập hành hạ bé.
Ngày 22 tháng 12 năm 2021, sau khi biết Trang đánh con mình tử vong.
Thái xóa toàn bộ dữ liệu các camera trong căn hộ để che giấu hành vi phạm tội của Trang.
Viện kiểm sát nhận định hành vi phạm tội Trang và Thái gây bất bình trong nhân dân.
Dư luận xã hội lên án, cần phải xử lý nghiêm trước pháp luật.
Theo Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng Tp Hcm cho biết.
Xe buýt số 56 tuyến bến xe Chợ Lớn, Đại học Giao thông Vận tải.
Do Hợp tác xã Vận tải Quyết Thắng quản lý vừa bị yêu cầu ngừng hoạt động.
Nguyên nhân là xuất phát từ một đoạn clip hơn 2 phút ghi lại cảnh xe buýt số 56.
Chạy tốc độ nhanh tạt cabin xe đầu kéo container gây xôn xao trên mạng xã hội ngày 5 tháng 5.
Qua xác minh, vụ việc xảy ra vào sáng cùng ngày trên xa lộ Hà Nội.
Đoạn dẫn lên cầu Rạch Chiếc, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh và được camera hành trình.
Của một phương tiện khác lưu thông cùng chiều ghi lại.
Theo đó, khi xe đầu kéo container đang chạy lên cầu Rạch Chiếc.
Từ cầu Sài Gòn về ngã tư Thủ Đức thì xe buýt số 56 chạy vượt lên rẽ sang phải.
Xe buýt chạy với tốc độ cao lấn làng khiến phần đuôi phương tiện này va vào cabin xe đầu kéo.
Đại diện Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng tp hcm cho biết.
Cùng với việc yêu cầu xe buýt ngừng hoạt động, tài xế điều khiển xe cũng phải làm giải trình về vụ việc.
Thực hiện kế hoạch tập huấn công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ năm 2022 tại phía Nam.
Trong 2 ngày, ngày 5, ngày 6.
Tháng 5 năm 2022, Cục Hậu cần, Bộ Công an phối hợp với Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và Cứu nạn Cứu hộ Công an tp Hcm tổ chức huấn luyện, kiểm tra, cấp chứng nhận huấn luyện nghiệp vụ phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ cho lực lượng phòng cháy chữa cháy cơ sở cho các đơn vị trực thuộc Bộ Công an phía Nam.
Chương trình huấn luyện nghiệp vụ phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ có sự tham gia của hơn 300 cán bộ chiến sĩ.
Đến từ các đơn vị trực thuộc Bộ Công an phía Nam.
Theo kế hoạch tập huấn sẽ diễn ra 2 ngày, trong đó gồm một buổi học lý thuyết và 3 buổi học thực hành.
Mục đích, yêu cầu, nội dung của cái buổi tập huấn hôm nay thì làm cho cán bộ chiến sĩ nâng cao về mặt nhận thức.
Hiểu biết, nắm vững về những lý luận cơ bản, đồng thời thực tập những cái thao tác cần thiết khi có gặp các.
Sự cố thì chúng ta có những kiến thức và có những cái hiểu biết để chúng ta kịp thời phòng tránh, phòng ngừa.
Và khi có xảy ra thì chúng ta cũng kịp thời xử lý tại cơ sở.
Chương trình này có ý nghĩa rất quan trọng trong công tác đào tạo lực lượng công an nhân dân giỏi về chuyên môn.
Nắm vững kiến thức về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, chấp hành nghiêm các quy định về phòng cháy chữa cháy.
Nhằm đáp ứng yêu cầu công tác chiến đấu và xây dựng lực lượng công an chính quy tinh nhuệ và từng bước hiện đại.
Ngoài ra, thông qua các buổi thực hành, các chiến sĩ sẽ có thêm nhiều kinh nghiệm về phòng chống cháy nổ.
Và có kỹ năng cứu người và thoát hiểm an toàn, từ đó sẵn sàng ứng cứu và chữa cháy khi có hỏa hoạn tại cơ sở hoặc nơi ở của mình.
Qua cái buổi tập huấn thì tuy cái thời gian nó cũng không được dài, nó cũng và cũng để chúng tôi là cảm nhận.
Cũng như là hiểu sâu sắc hơn về công tác phòng cháy chữa cháy cũng như cứu hộ cứu nạn.
Qua cái buổi học tập thì bản thân cá nhân chúng tôi cùng với tập thể là 300 anh em buổi sáng này có tập huấn.
Thì cũng đã nhìn nhận ra được những cái ưu khuyết điểm.
Cũng như là về công tác phòng cháy chữa cháy.
Thì qua đó là chúng tôi cũng đã thấm nhuần về cái công tác phòng cháy chữa cháy.
Cũng như cứu hộ cứu nạn để từ đó để rút ra những cái kinh nghiệm cũng như bài học để khắc phục trong những cái tình tiết.
Mà ví dụ như là cháy nổ tại khu vực cơ quan cũng như nơi mình sinh sống.
Và buổi chiều hôm nay thì chúng tôi cũng đã tiến hành thực hành về công tác là dập lửa.
Cũng như là thao tác để cuốn ống rồi lấy nước từ các họng bình chữa cháy ra.
Thì bản thân tôi cũng như tất cả các đồng chí ở đây thì đã trên tinh thần là học hỏi.
Cũng thực hiện tốt những cái thao tác ở tại hội thao cũng như là trên hội trường.
Để từ đó để áp dụng vào cái công việc thực tiễn của đơn vị.
Cũng như nơi mình sinh sống để hoàn thiện tốt hơn công tác phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn.
Trước đây mà mình mà chưa thực tế, mình chưa có sử dụng hoặc chưa được cầm đến cái bình CO2.
Cũng như là cái bình bột thì mình cảm thấy là mình sẽ lúng túng.
Nhưng mà khi mình thực tế mình được sử dụng rồi đấy.
thì mình thấy nó dễ dàng hơn
Rất là đơn giản.
Và thực tế là mình khi mình đã được trang bị và mình thực tế rồi á.
Thì mình rất là tự tin.
Và khi mà có cháy nổ ra thì quan trọng nhất đó là mình phải bình tĩnh.
Và những cái thông tin mình đã được học rồi đó.
Thì dễ dàng xử lý phòng cháy chữa cháy tại nhà mình.
Song song với công tác tập huấn, các đơn vị thuộc Bộ Công an phía Nam.
Sẽ tổ chức rà soát kiểm tra về lực lượng và thiết bị phòng cháy chữa cháy cơ sở.
Nếu thấy không đảm bảo hoặc chưa đầy đủ sẽ được củng cố hồ sơ.
Kiện toàn lại lực lượng phòng cháy chữa cháy cơ sở.
Thực hiện khảo sát, sửa chữa, mua sắm trang bị.
Bổ sung phương tiện cần thiết để đảm bảo theo điều kiện phòng cháy chữa cháy.
Trước tình hình cháy nổ trong cao điểm ở phía Nam.
Thiếu tướng Đặng Hoàng Đa, Phó Cục trưởng Cục Hậu cần.
Trưởng ban tổ chức chương trình huấn luyện đề nghị mỗi đơn vị cá nhân.
Nâng cao nhận thức, kiến thức, chấp hành nghiêm nội quy.
Quy định về an toàn phòng cháy chữa cháy, thường xuyên kiểm tra đôn đốc.
Nhắc nhở cán bộ chiến sĩ về công tác phòng cháy chữa cháy.
Làm triệt tiêu các nguyên nhân, điều kiện và hạn chế thấp nhất.
Các nguy cơ cháy nổ có thể xảy ra.
Sau 2 năm bị ảnh hưởng bởi dịch Covid-19, Ngày hội du lịch Thành phố Hồ Chí Minh.
Sự kiện thường niên của ngành du lịch thành phố sẽ diễn ra trực tiếp.
Tại công viên Lê Văn Tám, quận 1 vào ngày 14 đến ngày 17 tháng 5 tới đây.
Và với chủ đề.
Sống động từng trải nghiệm, Ngày hội du lịch Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 18.
Dự kiến có hơn 100 đơn vị tham gia.
Theo ban tổ chức, hơn 50 tỉnh thành phố, gần 40 doanh nghiệp kinh doanh dịch vụ du lịch.
Một nhà hàng và các hãng hàng không như Vietnam Airlines, Vietjet Air.
Viettravel Airlines, Bamboo Airways sẽ tham gia ngày hội du lịch tp hcm lần thứ 18.
Không gian ngày hội được bố trí thành ba khu vực: không gian kích cầu du lịch dành cho các doanh nghiệp.
Không gian trưng bày triển lãm điểm đến du lịch, đặc sản vùng miền Việt Nam và không gian ẩm thực.
Tại từng gian hàng, các đơn vị doanh nghiệp sẽ tự thiết kế và trưng bày sản phẩm, dịch vụ đặc trưng.
Lợi thế, tiềm năng du lịch, tổ chức gặp gỡ khách hàng, tự giới thiệu chào bán các sản phẩm.
Các dịch vụ du lịch mới hấp dẫn qua các hoạt động trò chơi có thưởng, chương trình tour với giá ưu đãi.
Trong khuôn khổ sự kiện còn có nhiều hoạt động ý nghĩa như Hội thảo quốc gia liên kết vùng.
Trong đào tạo phát triển nguồn nhân lực du lịch Việt Nam chất lượng cao sau đại dịch Covid 19.
Hội thảo du lịch Việt Nam cơ hội và thách thức hè 2022, phát động cuộc thi thiết kế quà tặng lưu niệm du lịch tp hcm.
Tổ chức chuyến khảo sát giới thiệu điểm đến và sản phẩm du lịch đặc trưng của tp hcm, hoạt động tuyên truyền sản phẩm du lịch y tế.
Trong cái ngày hội du lịch ngày hôm nay, năm nay thì chúng tôi cũng rất là kỳ vọng sẽ thúc đẩy ngoài cái việc mà giới thiệu những cái tour kích cầu.
Cho các doanh nghiệp du lịch trên địa bàn thành phố thì chúng tôi cũng muốn là các cái tỉnh thành có thể tham gia nhiều hơn.
Và quảng bá thêm về cái điểm đến du lịch.
Đây là một trong những cái nội dung nằm trong cái chương trình mà liên kết vùng của du lịch Thành phố Hồ Chí Minh.
Lễ khai mạc Ngày hội du lịch Tp Hcm lần thứ 18 sẽ diễn ra lúc 19 h ngày 14 tháng 5 tại sân khấu chính công viên Lê Văn Tám.